Một nghiên cứu xã hội học cho thấy là có đến 15% số các học sinh có các biểu hiện rối loạn về cảm xúc cần được tư vấn và điều trị.
Nghiên cứu mới đây của các nhà tâm thần ở 5 trường học lớn tại Hà Nội cũng chỉ ra tỷ lệ trẻ có nguy cơ rối loạn cảm xúc chiếm 5%.
Trong đó 2% cần được điều trị tại các cơ sở y tế.
Những con số này chính là hồi chuông báo động về tình trạng rối loạn cảm xúc do áp lực thi cử ở tuổi học trò đang ngày một gia tăng.
Em Trương Quang Đức là con một trong gia đình trí thức, bao nhiêu kỳ vọng đều được cả nhà gửi gắm vào em.
Để có được kết quả tốt, không chỉ học chính quy trên lớp, Đức còn tham gia nhiều các lớp học nâng cao và làm hàng tá các bài tập.
Nhưng 2 năm gần đây, gia đình lại thấy em có nhiều biểu hiện bất thường, không muốn đến trường, cáu gắt, thậm chí khóc lóc mỗi khi nói đến chuyện học hành.
Khám tại Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai, Đức được chẩn đoán rối loạn cảm xúc của trẻ em, cần nhập viện điều trị.
Cuối lớp 9 ý thì là cái sự tiếp thu cái nhận thức của cháu nó kém dần, cái tập trung nó kém. Cô giáo cũng phản ảnh với gia đình và nhiều khi là cô dặn nhiều việc ở lớp ấy là em quên, em không nhớ, mặc dù mà chỉ có mấy.
Trong những năm gần đây, số lượng học sinh đến khám và điều trị về các rối loạn cảm xúc do áp lực từ việc học hành thi cử đang có chiều hướng tăng lên.
và tỷ lệ này cao hơn
Ngày cao hơn khi gần đến mùa thi.
Theo các bác sĩ, các em dưới 22 tuổi vẫn còn chưa phát triển một cách toàn diện cả về thể chất và tinh thần, do đó rất dễ bị ảnh hưởng bởi các tác động bên ngoài.
Áp lực thi cử được xem là một sang chấn tâm lý, nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng rối loạn cảm xúc, loạn thần ở các em.
Song song việc quan tâm đến chuyện học hành thì các bậc phụ huynh cũng cần chú ý hơn nữa đến tâm lý cũng như chăm sóc sức khỏe cho các em một cách đầy đủ.
Chúng tôi thường hướng dẫn gia đình, hướng dẫn thầy cô giáo cho cháu để cái chế độ ăn uống, rồi chế độ nghỉ ngơi, rồi chế độ học hành nó hợp lý nhất, phương thức.
Đặc biệt là các cháu phải có cái chế độ uống rất nhiều nước ở trong người, đủ cái dinh dưỡng và đặc biệt là các loại vitamin.
Rồi hạn chế thức đêm, hạn chế dùng các loại trang thiết bị điện tử trong cái giai đoạn mà các cháu học tập.
Thứ hai nữa là đối với các cháu nó nặng.
Thì chúng tôi khuyên là lên vào viện điều trị, có vào viện điều trị để cắt đứt đi được cái vòng luẩn quẩn là cái sự đam mê của các cháu.
Rồi cũng như là những cái biểu hiện như là rối loạn về tâm thần, những cái rối loạn về giấc ngủ thì các cái loại thuốc ở ngoài không thể điều trị được.
Đặt quá nhiều kỳ vọng lên vai các em, làm gánh nặng tinh thần, khiến các em dễ bị stress.
Việc học không những không đạt thành tích cao mà ngược lại còn bị gián đoạn, kết quả học tập sa sút.
Và bản thân các em lại còn phải chịu những ảnh hưởng không mong muốn về tinh thần.
Các thầy cô giáo rồi cũng như là các phụ huynh cần phải cho con những cái niềm tin hay cái sự phấn khởi.
Và cái khuyến khích để học nhưng không nên ép và tạo cho con cái tiền đề quá lớn để các con không vượt được qua.
Và xảy ra rất nhiều những cái biến cố về vấn đề tâm thần.
Thành tích cao trong học tập là thành quả học tập của các em, là niềm hãnh diện của các bậc phụ huynh.
Nhưng quan trọng hơn cả vẫn là các em được phát triển một cách bình thường, khỏe mạnh.
Trao dồi kỹ năng sống, giáo dục nhân cách, nâng cao bản lĩnh để các em có thể vững vàng đối diện với những khó khăn.
Áp lực trong cuộc sống cũng là một điều hết sức quan trọng.